Tới, Thứ trưởng Bộ Công an. Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng thời gian qua quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời, đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam, Liên bang Nga không ngừng được củng cố phát triển.
Đặc biệt, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan thực thi pháp luật của Liên bang Nga trong lĩnh vực an ninh, cảnh sát, giữ gìn bảo vệ an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm đã có nhiều bước phát triển mới.
Cả về chiều rộng và chiều sâu, ổn định lâu dài, hiệu quả và mang tính chiến lược, trở thành một trong những trụ cột của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đại sứ với vị trí, vai trò là người đại diện của Liên bang Nga tại Việt Nam sẽ tiếp tục quan tâm thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga nói chung.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Nga nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng làm cầu nối để Nga tăng cường quan hệ hợp tác với các nước ASEAN, ủng hộ sáng kiến thành lập cơ chế tham vấn an ninh giữa những người đứng đầu cơ quan an ninh Nga ASEAN do Nga đề xuất.
Sẵn sàng đóng vai trò cầu nối, hỗ trợ Nga vận động các nước ASEAN thông qua cơ chế này vì hòa bình, ổn định của khu vực, tham gia các hội nghị diễn đàn Nga, ASEAN và khu vực, quốc tế, theo sáng kiến của các cơ quan thực thi pháp luật Nga.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Konstantin Vasilievich Vnukov khẳng định Liên bang Nga luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ở mỗi nước. Chúc mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Liên bang Nga nói chung và quan hệ hợp tác tin cậy giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật Liên bang Nga nói riêng không ngừng được củng cố và phát triển.
Ngay sau buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm và Đại sứ Konstantin Vasilievich Vnukov đã đại diện cho Việt Nam và Liên bang Nga ký kế hoạch thực hiện các hoạt động hợp tác chính giữa Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Liên bang Nga trong lĩnh vực đảm bảo an ninh thông tin quốc tế giai đoạn
Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Thường trực Tiểu ban An ninh Y tế chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức phiên họp lần thứ 5 để kiểm điểm đánh giá kết quả.
Công tác trọng tâm đã triển khai từ sau phiên họp thứ tư và triển khai công tác trọng tâm đảm bảo an ninh trật tự và y tế đối với hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 và các hội nghị ASEAN trong thời gian tới.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, trưởng Tiểu ban An ninh Y tế ASEAN 2020 chủ trì cuộc họp.
Từ sau phiên họp thứ tư là cao điểm dịch COVID-19 ở Việt Nam và khu vực Đông Nam.
Á, Tiểu ban An ninh Y tế đã kịp thời nắm chắc tình hình, tham mưu với Chủ tịch Ủy ban Quốc gia điều chỉnh chương trình kế hoạch công tác đảm bảo an ninh y tế để vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19, vừa đảm bảo thực hiện các ưu tiên sáng kiến, các hoạt động của năm ASEAN.
Tại phiên họp, các thành viên tiểu ban an ninh y tế đại diện các bộ ngành chức năng liên quan đã thảo luận, đánh giá các mặt công tác trọng tâm, chỉ ra những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện, đồng thời thống nhất những công việc cần triển khai từ nay đến khi diễn ra hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 và đề xuất những công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam khẳng định sự thành công của các nội dung trong kế hoạch đã được Tiểu ban An ninh Y tế ban hành trong thời gian qua.
Đặc biệt qua hội nghị cấp cao ASEAN liên quan đến dịch COVID-19 vừa qua, các nước đều đánh giá rất cao năng lực tổ chức của Việt Nam, góp phần nâng tầm vị thế, vai trò của nước ta trong quan hệ quốc tế.
Để đạt được điều đó có sự đóng góp quan trọng của tiểu ban an ninh y tế.
Trước tình hình thế giới đang có những vấn đề mới phức tạp nảy sinh, tác động đến các nước ASEAN, đòi hỏi yêu cầu đặt ra đối với việc đảm bảo an ninh an toàn về mọi mặt cho hội nghị cấp cao ASEAN có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu tiểu ban an ninh y tế cần khẩn trương bám sát nhiệm vụ được phân công để triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các cục nghiệp vụ có liên quan cần chủ động quyết liệt trong công tác nắm tình hình, nhất là tình hình liên quan đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, tránh để bị động bất ngờ.
Công an tỉnh Nam Định, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nam Định vừa tổ chức ký giao ước thi đua thực hiện kế hoạch liên tịch phối hợp phát động đoàn viên, thanh niên, học sinh, sinh viên tham gia bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, thông tin xấu độc, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Từ năm 2017 đến nay, Công an tỉnh Nam Định đã tiếp nhận giải quyết 93 tin báo vụ việc, khởi tố 28 vụ, 116 bị can phạm tội sử dụng không gian mạng. Đặc biệt trong số 116 bị can, có 95 bị can trong độ tuổi thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên, chiếm 80.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định.
Những thông tin xấu độc trên không gian mạng tác động tiêu cực đến tình hình, tư tưởng, dư luận xã hội, tiếp tay cho quá trình tự diễn biến, tự chuyển hóa, làm giảm sút lòng tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa, đặc biệt là với giới trẻ.

đảm bảo chính xác không để xảy ra sai lệch và an toàn tuyệt đối thông tin cá nhân